nên kể cả là người thân bạn bè chúng ta cũng rất cẩn trọng khi mà nghe những cái lời khuyên nó dễ dàng đạt được cái lợi nhuận hay đạt được cái lợi ích kinh tế
thì đó là chính là cái mật ngọt để mà du chúng ta vào cái bẫy
một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của phật giáo sư
Cho nên kể cả là người thân, bạn bè, chúng ta cũng rất cẩn trọng khi mà nghe những cái lời khuyên nó dễ dàng đạt được cái lợi nhuận hay đạt được cái lợi ích kinh tế. Thì đó là chính là cái mật ngọt để mà du chúng ta vào cái bẫy.